HOSE đánh giá HAI vẫn không có khả năng công bố báo cáo kiểm toán bán niên 2022 đúng hạn.
Tiếp tục vi phạm quy định về công bố thông tin.
Trên sàn chứng khoán, cổ phiếu HAI đã lùi về mức dưới 2.000 đồng.
Theo quy mô vốn hóa của doanh nghiệp này chỉ còn hơn 300 tỷ.
So với mức đỉnh vào đầu năm, hiện thị giá của HAI đã giảm hơn 80%.
Ngoài HAI, một cổ phiếu khác trong hệ sinh thái của FLC là mã GAB.
Của công ty đầu tư khai khoáng và quản lý tài sản FLC.
Vừa bị HOSE đưa vào diện cảnh báo do chậm công bố báo cáo soát xét bán niên năm nay.
Sau 2 năm chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19, thị trường bánh trung thu năm nay đang tái bùng nổ.
Nhờ sự xuất hiện của đa dạng sản phẩm với nhiều dòng bánh mới lạ.
Kết hợp việc các kênh tiêu thụ online cũng đang trở nên thông dụng hơn.
Theo ghi nhận, các loại bánh trung thu năm nay có mức giá trung bình.
Tăng khoảng từ 20 đến 25% so với năm trước.
Do giá nguyên liệu lẫn chi phí đầu vào tăng, dẫn tới việc các doanh nghiệp chủ cơ sở sản xuất.
Phải điều chỉnh tăng giá bán.
Trong đó mức tăng chủ yếu từ 1.000 đến 4.000 đồng mỗi cái so với những năm trước.
Với mức từ 55 đến 390 ngàn đồng mỗi cái, tương đương từ 240 ngàn đồng đến 1 triệu đồng mỗi hộp tùy loại.
Ngoài việc mua trực tiếp ở các cửa hàng được bày bán trên nhiều tuyến phố.
Người tiêu dùng cũng có thể đặt bánh trung thu trực tiếp thông qua trang web của các nhà sản xuất.
Trong năm nay do cái đầu vô của nguyên liệu tất cả các mặt hàng lên cao lắm, cho nên là tăng từ 15 đến 25%.
Thì người tiêu dùng thì người ta chấp nhận với cái giá tăng cao.
Tại vì ba cái mặt hàng ở ngoài thị trường cái gì nó cũng lên.
Trên cái mặt bằng bánh trung thu lên thì người ta thấy cũng phù hợp thôi.
Không có gì là bất hợp lý.
Không chỉ tại doanh nghiệp mà thị trường bánh trung thu năm nay.
Trên các sàn thương mại điện tử cũng diễn ra tương đối nhộn nhịp.
Khi người dùng chỉ cần tìm kiếm từ khóa bánh trung thu.
Hàng loạt kết quả khác nhau sẽ được trả về.
Số lượng sản phẩm bánh trung thu trên Shopee có phần đa dạng hơn.
Về cả mẫu mã và giá cả.
Thậm chí có những sản phẩm có giá chưa tới 20.000 đồng.
Dạ, em đã mua hàng online rồi và em đã mua rất rất nhiều lần rồi.
Thì theo em đánh giá thì những món hàng online đó.
Có chất lượng không hề tồi một tí nào cả.
Nếu mà anh lựa chọn những shop có uy tín.
Còn đối với những shop mà người ta không có uy tín cao.
Thì chắc chắn là những cái sản phẩm nó sẽ không xứng với cái giá tiền.
Bánh online em thấy.
Cũng khá là thú vị.
Nó có rất là nhiều vị mà mình chưa từng thử.
So với việc đi mua trực tiếp.
Cũng theo thông tin từ lực lượng quản lý thị trường.
Bên cạnh các sản phẩm truyền thống và handmade.
Cũng xuất hiện nhiều loại bánh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đang được quảng cáo rầm rộ trên các trang mạng xã hội.
Và các sàn thương mại điện tử.
Loại bánh mini này đa dạng về hương vị.
Như cam, dứa, dưa gang, hạt dẻ, đậu xanh, khoai môn.
Được bán với giá siêu rẻ.
Chỉ với 310.000 đồng cho 5 kg sản phẩm.
Tương đương hơn 100 chiếc. Thì bây giờ thứ nhất, nếu nghĩa là họ sản xuất không phép thì đầu tiên là.

Chúng tôi sẽ triển khai vấn đề là kiểm tra vấn đề là trong đợt Tết Trung thu trước, trong và sau Tết Trung thu.
Về đối với những sản phẩm.
Những cơ sở sản xuất kinh doanh.
Mà phục vụ cho cái đợt bánh trung thu.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm.
Cho người dân thành phố.
Trong cái đợt Tết Trung thu này.
Sau 2 năm chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19.
Thị trường bánh trung thu năm nay.
Được kỳ vọng sẽ còn sôi động hơn.
Nhu cầu thưởng thức của người dùng cũng thay đổi.
Đòi hỏi chất lượng cao hơn.
Do đó sự tươi ngon, an toàn, đa dạng.
Đang là những tiêu chuẩn mới.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cũng cần thận trọng.
Khi lựa chọn cơ sở kinh doanh bánh trung thu.
Chỉ nên mua bánh tại các cơ sở có thương hiệu uy tín.
Tránh tâm lý chạy theo số đông.
Ham rẻ, mua hàng trôi nổi.
Ảnh hưởng tới sức khỏe của bản thân và gia đình.
Thưa quý vị, việc các doanh nghiệp thực hiện tăng vốn.
Để phục vụ cho việc mở rộng hoạt động kinh doanh.
Là điều bình thường trong quá trình phát triển của doanh nghiệp.
Tuy nhiên trên thực tế.
Nhiều doanh nghiệp đã dùng chiêu trò xào nấu.
Sổ sách tạo vốn ảo.
Và khi các doanh nghiệp này được niêm yết sàn giao dịch chứng khoán.
Thì rủi ro cho các nhà đầu tư là không tránh khỏi.
Công ty cổ phần xây dựng FLC Faros.
Mã ROS là một minh chứng rõ nhất.
Liên quan đến vấn đề tăng vốn ảo trên sàn chứng khoán vừa qua.
Tại công ty cổ phần xây dựng FLC Faros.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Từ năm 2014 đến năm 2016.
Ông Trịnh Văn Quyết.
Cựu chủ tịch tập đoàn FLC.
Đã làm thủ tục tăng vốn điều lệ khống từ 1,5 tỷ đồng.
Lên thành 4.300 tỷ đồng.
Tương ứng với 430 triệu cổ phiếu.
Khi công ty này niêm yết 430 triệu cổ phiếu mã ROS trên sàn chứng khoán.
Cựu chủ tịch FLC đã bán.
Chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Của các nước. Thì khi mà một công ty mà muốn lên sàn thì người ta đã thông qua rất nhiều khâu giám sát, người ta thẩm định cái công ty đó thực sự cái vốn họ có tương xứng với cái quy mô hoạt động, các cái công trình mà họ đã thực hiện hay không.
Trong thời gian qua.
Thì ở cái hiệp hội đầu tư tài chính đó, đã nhiều lần có ý kiến.
Về các cái trường hợp mà các cái cổ phiếu rác ở trên sàn chứng khoán.
Trong đó nó có các công ty trong hệ sinh thái của FLC.
Nhưng mà chúng ta là.
Chậm, rất là chậm trong cái khâu kiểm tra giám sát.
Thì đây là một cái lỗ hổng rất lớn.
Câu chuyện nâng vốn ảo rồi niêm yết trên sàn chứng khoán không phải mới.
Thậm chí có doanh nghiệp lên sàn rồi.
Vẫn làm giả hồ sơ, tài liệu.
Để tăng vốn khống như trường hợp xảy ra tại công ty cổ phần ASA.
Từ những trường hợp trên cho thấy.
Chiêu trò nâng khống vốn điều lệ.
Sau đó niêm yết cổ phiếu trên sàn.
Và bán ra thu tiền thật.
Giúp các ông chủ doanh nghiệp thu lời rất lớn.
Nhưng vấn đề nghiêm trọng hơn cả.
Là sự thiệt hại của hàng triệu nhà đầu tư.
Cái việc mà tăng vốn ảo.
Thì nghĩa là cái số lượng cổ phiếu được tăng vốn á.
Nó gần như là không có giá trị.
Hay nói cách khác là khi nhà đầu tư.
Mua vào những cái cổ phiếu mà có hiện tượng tăng vốn ảo.
thì đồng nghĩa với việc rằng là các nhà đầu tư
Đang sở hữu những cổ phiếu là 0 đồng.
Và như vậy thì điều này nó sẽ tạo ra hai cái vấn đề hệ lụy.
Hệ lụy thứ nhất là bản thân giá trị của nhà đầu tư.
Mua không phải đúng như cái giá trị thực.
Đang phản ánh trên thị trường. Cái vấn đề thứ hai.
Bản chất là khi doanh nghiệp họ không có dòng tiền thực.
Chạy vào từ cái việc tăng vốn.
Thì như vậy thì rằng là có nghĩa rằng là.
Cái hoạt động sản xuất kinh doanh của họ.
Cũng sẽ không có lượng dòng tiền được bơm vào.
Theo chuyên gia tài chính, không phải ai cũng hiểu về vốn.
Bảng cân đối kế toán của một doanh nghiệp.
Nguồn vốn có hai loại là nợ phải trả.
Và vốn chủ sở hữu.
Trong đó, vốn chủ sở hữu bao gồm vốn cổ phần.
Thặng dư vốn, cổ phiếu quỹ.
Các loại quỹ đầu tư phát triển và lợi nhuận chưa phân phối.
Còn vốn điều lệ hay vốn cổ phần.
Là một phần rất nhỏ trong vốn chủ sở hữu.
Vì vậy, cần phải phân biệt giữa hai khái niệm.
Là vốn cổ phần và vốn chủ sở hữu.
Tuy nhiên, vốn muốn thật thì tài sản phải thật.
Nếu không sẽ là vốn ảo.
Dấu hiệu mà để phát hiện cái việc tăng vốn ảo.
Đối với một nhà đầu tư không chuyên.
Thì rất là khó để có thể phát hiện cái này.
Tuy nhiên là theo kinh nghiệm của mình.
Để có thể phát hiện đối với một nhà đầu tư nghiệp dư.
Thì chúng ta có một vài dấu hiệu để chúng ta nhận biết.
Đầu tiên đó là cái thời gian tăng vốn của các doanh nghiệp.
Nếu mà chúng ta có thể để ý rằng là.
Những cái doanh nghiệp nào mà có tốc độ tăng vốn quá nhanh, đặc biệt.
Đặc biệt là những doanh nghiệp mới chuẩn bị niêm yết.
Thì chúng ta cũng phải hết sức lưu ý.
Việc tăng vốn nhanh như thế nào.
Cái nguồn dòng tiền ra làm sao.
Thì chúng ta cũng cần phải tìm hiểu xem.
Là cái nguồn tiền từ cái việc tăng vốn của các doanh nghiệp.
Nó sẽ đến từ đâu?
Và cái thứ hai nữa là.
Tại sao họ lại có những cái việc mà tăng vốn?
Một cách nhanh chóng như vậy.
Trở lại câu chuyện trường hợp tăng vốn khống.
Tại FLC Faros cho thấy.
Đã có những lỗ hổng, bất cập trong quy định pháp luật.
Đến khâu quản lý, kiểm soát dòng vốn đăng ký của doanh nghiệp.
Trong khi khung pháp lý đang cần tiếp tục được hoàn thiện.
Để hạn chế rủi ro cho các nhà đầu tư.
Thì chính họ cần nâng cao hiểu biết pháp luật.
Đầu tư kinh doanh, tránh đầu tư theo đám đông.
Để tự bảo vệ mình.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.